Vừa qua, Trung tâm Y tế huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã phẫu thuật bóc tách khối u nang bì buồng trứng.
Có chứa các thành phần của thời kỳ phôi thai còn sót lại như lông, tóc, móng tay, răng, xương cho một bệnh nhân 33 tuổi.
Các bác sĩ cho biết, trước đó vào ngày 4 tháng 3, chị K nhập viện trong tình trạng đau bụng vùng hạ vị bên phải.
Qua kiểm tra, kết quả siêu âm, chụp CT, các bác sĩ phát hiện bệnh nhân K có khối u năng bì buồng trứng phải.
Các bác sĩ đã chỉ định phẫu thuật nội soi bóc tách khối u.
Quá trình phẫu thuật, các bác sĩ đã bóc tách ra một khối u kích thước khoảng 4 x 5 cm.
cm. Điều đáng nói, bên trong khối u có chứa các thành phần của thời kỳ phôi thai còn sót lại như lông, tóc, móng tay, răng, xương.
Bác sĩ Nguyễn Bá Quyết, phụ trách khoa sản, Trung tâm Y tế huyện Xuân Lộc cho biết.
Trường hợp này các bác sĩ đã áp dụng phương pháp mổ nội soi nên ít gây tổn thương, hạn chế mất máu, ít đau, đảm bảo tính thẩm mỹ cho người bệnh.
Theo các bác sĩ, rất may mắn bệnh nhân phát hiện sớm vì nếu để quá lâu, khối u sẽ có nguy cơ xoắn vằn và trở thành u nang buồng trứng xoắn, dẫn tới hoại tử, nhiễm độc, nhiễm trùng, có nguy cơ tử vong.
Theo các bác sĩ, u nang bì buồng trứng là một khối u nang lành tính phát triển trên buồng trứng.
U nang bì buồng trứng là một túi chứa chất lỏng, ngoài ra còn chứa các mô như răng, da, tóc.
Nếu u nang đủ nhỏ và không gây bất kỳ dấu hiệu triệu chứng nào thì có thể không cần phải phẫu thuật.
Tuy nhiên, nếu u nang trở nên lớn, gây ra các triệu chứng hoặc dẫn tới những biến chứng thì có thể cần phải phẫu thuật cắt bỏ.
U nang bì buồng trứng không phải là ung thư, tuy nhiên có thể gây ra các biến chứng nếu phát triển thành u quá lớn.
U nang bì buồng trứng đôi được gọi là u nang trưởng thành.
Chia sẻ về u nang bì buồng trứng, thạc sĩ bác sĩ Võ Hoài Duy, chuyên khoa sản phụ khoa, Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm cho biết. Trong buồng trứng của chúng ta có rất là nhiều loại tế bào, thì ở trong đó có một loại tế bào gọi là tế bào mầm. Thì khi tế bào này bị đột biến và phát.
Triển bất thường về số lượng sẽ dẫn đến hình thành u gọi là u bì buồng trứng. Và trong cái thành phần của cái u bì buồng trứng này nó cũng rất là khác nhau, cá thể tùy theo chị em phụ nữ và tùy theo cái loại tế bào mầm này nó biệt hóa theo hướng lá phôi nào trong ba cái lá phôi nó sẽ có những thành phần khác nhau.
Thường nhất á là sẽ gặp một cái u mà trong đó nó chứa mỡ, chứa tóc, có thể là chứa các thành phần của da như là tuyến bã, tuyến mồ hôi, chính vì thế nó mới có tên gọi là u bì.
Một số khác khi mà biệt hóa theo hướng trung mô thì sẽ có cả xương và có cả răng ở trong đó nữa.
Nếu như là cái u này nó nhỏ thì hoàn toàn là sẽ không có triệu chứng gì cả.
Chỉ khi nào mà chúng ta đi khám sức khỏe định kỳ và được siêu âm phụ khoa thì phát hiện ra.
Có u ở buồng trứng.
Riêng đối với những trường hợp mà u nó lớn hơn thì chúng ta có thể cảm giác là đau trằn trằn nhẹ nhẹ ở cái vùng bụng dưới của mình. Đó.
Những trường hợp khi mà u nó đủ lớn và đủ nặng, thông thường là kích thước nó khoảng từ 6 cm á.
Và cái ổ bụng của chúng ta nó đủ rộng thì khi cái u di chuyển như vậy nó có thể gây ra xoắn cái u.
Và khi đó thì chúng ta sẽ đau bụng rất là dữ dội và buồn nôn, nôn.
Còn những trường hợp khác, ví dụ u đã quá to rồi, nó không thể nào.
Chịu được nữa, nó bị vỡ ra đi. Đó thì nó sẽ phóng thích những cái thành phần trong u này á vào trong ổ bụng.
Và từ đó sẽ gây ra một tình trạng là viêm phúc mạc, khi đó chúng ta sẽ sốt, đau bụng rất là dữ dội.
Các bác sĩ cho biết hầu hết u nang bì buồng trứng không gây ra các triệu chứng trừ khi có biến chứng.
Tuy nhiên, nếu có triệu chứng thì các triệu chứng phổ biến nhất được cảnh báo là đau bụng dưới.
Khi u năng phát triển lớn, kích thước khối u sẽ chèn ép lên hệ tiêu hóa hoặc tiết niệu, gây ra các triệu chứng tương ứng.
Nếu u năng bì buồng trứng tiến triển, một số triệu chứng có thể gặp phải như.
Sốt, đau bụng nặng, chảy máu âm đạo bất thường, giảm cân không rõ nguyên nhân, áp lực trong bụng, đầy hơi, trướng bụng, đau bụng dưới.
Một số triệu chứng ít phổ biến khác có thể bao gồm đau ở xương chậu, đau ở lưng dưới và đùi.
Tăng cân không rõ nguyên nhân, đau khi quan hệ tình dục, đi tiểu thường xuyên, chảy máu âm đạo bất thường, đau ngực.
U nang bì buồng trứng sẽ trở nên rất nguy hiểm nếu chúng gây ra các biến chứng như.
Xoắn buồng trứng, u bì buồng trứng có thể phát triển lớn tới mức khiến cho buồng trứng bị ảnh hưởng và xoắn lại.
Nếu không điều trị, tình trạng xoắn này có thể gây hoại tử, thậm chí gây tử vong và nguy cơ đe dọa tới bùng trứng.
Vỡ, những u năng này có thể bị vỡ ra do di dịch vào khoang bụng.
Thông thường cơ thể chứa các năng vỡ mà không gặp các vấn đề gì.
Đôi khi u năng vỡ dẫn tới nhiễm trùng và cần phải nhập viện để cấp cứu.
Nhiễm trùng, khả năng nhiễm trùng là khoảng.
Trong trường hợp nghiêm trọng, điều này có thể khiến cho u nang bị vỡ ra.
Chuyển dạng ác tính, u nang bì buồng trứng như hầu hết các u lành tính.
Tuy nhiên, chúng có thể trở thành u ác tính trong một số trường hợp hiếm gặp.
Nếu xảy ra tình trạng xoắn hoặc vỡ, một người có thể gặp phải những tình trạng bao gồm.
Đau bụng đột ngột dữ dội, buồn nôn, nôn mửa.
Khoảng 2 các trường hợp u nang bì buồng trứng trở thành ung thư, tỷ lệ tăng.
Nếu tuổi trên 45 tuổi, khối u đang phát triển, đường kính lớn hơn 10 cm.
U nang bì buồng trứng trưởng thành hình thành khi còn ở trong bụng mẹ.
Một số tế bào cuối cùng được việt hóa thành da, tóc, hệ thần kinh.
Sẽ phát triển cho các u nang bì buồng trứng.
Vậy, vì sao u nang bì buồng trứng lại có răng và tóc?
U năng bì hình thành từ các tế bào mầm.
Trong những tế bào này cuối cùng sẽ trở thành các tế bào trứng hoặc tinh trùng.
Tế bào mầm có ba lớp để phát triển thành các mô, cơ quan và hệ thống trong cơ thể.
Trong quá trình phát triển của thai nhi.
Ngoại bì sẽ trở thành da, tóc, tuyến mồ hôi và răng.
Trung bì sẽ trở thành các cơ và mô liên kết.
Nội bì sẽ trở thành ruột và cơ quan nội tạng khác nhau.
Đôi khi các lớp này phát triển không điển hình với các mô trưởng thành tụ lại.
Với nhau sẽ tạo thành u nang bì.
U nang bì có thể chứa răng và tóc, xương.
Nhưng nó cũng có thể bao gồm các mô phát sinh từ bất kỳ cơ quan nào.
Trong các lớp tạo nên bà mầm.
U năng bì buồng trứng thường không gây ra các triệu chứng điển hình.
Nên chỉ phát hiện tình cờ khi bạn đi siêu âm buồng trứng.
U nang bì buồng trứng có hình dáng đặc biệt.
Nên dễ dàng được xác định bằng phương pháp chẩn đoán hình ảnh và siêu âm.
Bác sĩ khuyên cáo đối với các u năng bị buồng trứng.
Đây là một bệnh lý phát triển âm thầm.
Ít có biểu hiện bên ngoài nên rất khó để phát hiện.
Chính vì vậy, để đảm bảo sức khỏe cho chị em phụ nữ.
Cần phải chủ động đi khám bệnh định kỳ.
Đi khám ngay khi nhận thấy những dấu hiệu bất thường về sức khỏe.